Tại tọa đàm hướng tới tăng trưởng chất lượng cao giai đoạn 2021-2030, định hướng ưu tiên chính sách do Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức ngày 7 tháng 6.
Các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới đã đưa ra nhiều khuyến nghị quan trọng về năng suất chất lượng lao động, sử dụng, huy động nguồn vốn và sử dụng các nguồn lực để phát triển.
Thông qua hội nghị, kết quả nghiên cứu của báo cáo sẽ là những gợi ý, đóng góp hữu ích cho chính phủ Việt Nam trong quá trình xây dựng chiến lược 10 năm.
Và kế hoạch 5 năm đầy đủ cơ sở hơn và có tính khả thi cao hơn.
Trao đổi với các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư thẳng thắn nhìn nhận Việt Nam có điều kiện để tăng trưởng cao.
Nhiều cơ hội nhưng đang tồn tại những vấn đề đáng quan ngại, đó là năng suất lao động thấp, doanh nghiệp hoạt động khó khăn, số lượng doanh nghiệp đăng ký mới cao.
Nhưng số lượng giải thể đóng cửa cũng cao. Nguyên nhân là nghiên cứu cơ bản và nghiên cứu ứng dụng của Việt Nam còn thấp.
Có những cái công nghệ.
Chúng ta phải tiếp cận để ứng dụng nó được. Rồi có đến giai đoạn tiếp theo là phải nghiên cứu để tự tạo ra được các công nghệ mới mà do chúng ta tạo ra.
Và cho chúng ta nắm giữ và cho chúng ta làm chủ thì chúng ta mới chủ động được trong cái việc mà chúng ta hoạch định cái tương lai của mình.
Theo đánh giá và khuyến nghị của các chuyên gia đến từ Ngân hàng Thế giới, tốc độ già hóa dân số cao, đầu tư và tăng trưởng năng suất thấp.
Đã và đang ảnh hưởng đến tiềm năng tăng trưởng trung hạn của Việt Nam.
Cùng với đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, Việt Nam cần có những chính sách cụ thể để khắc phục hạn chế về thiếu vốn, đầu tư vốn kém hiệu quả.
Năng suất tổng thể tăng chậm và cần tiếp tục cải cách thể chế một cách sâu rộng.